Vâng, thưa quý vị, thời gian gần đây thì những vụ thanh thiếu niên tụ tập thành đoàn mang theo hung khí diễu hành qua nhiều tuyến phố để gặp nhau giải quyết mâu thuẫn khiến cho nhiều người dân thành phố vô cùng lo lắng và bức xúc.
Trong khi cả thành phố Đà Nẵng đều nỗ lực xây dựng hình ảnh một thành phố an toàn, thân thiện thì tình trạng trên đang mang đến một nỗi lo thường trực.
Và mới đây thì công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc và làm rõ hai nhóm thanh thiếu niên với hơn 50 người tụ tập dùng hung khí hỗn chiến trong đêm.
Dạng sáng ngày 11 tháng 6, thông tin về nhóm thanh thiếu niên gần 50 người mang theo hung khí xuất hiện ở trung tâm thành phố được công an quận Hải Châu tiếp nhận.
Khó khăn đặt ra lúc này là số lượng xe rất đông, việc nhận định và nắm thông tin các đối tượng tham gia đòi hỏi phải có sự vào cuộc kịp thời, nhanh chóng.
Số thanh thiếu niên này là hoạt động rất là manh động, gây rối trật tự công cộng trên toàn địa bàn thành phố, thực hiện cái việc mà chuẩn bị các loại hung khí cực kỳ nguy hiểm để mà đi dạo trên các đường phố và để hẹn một cái điểm nhất định để giải quyết cái việc mâu thuẫn đánh nhau và sẽ sẵn sàng gây ra những cái hậu quả rất lớn.
Chưa đầy 20 giờ vào cuộc, danh tính của hai nhóm thanh thiếu niên đã được xác định và số thành viên tham gia cũng được triệu tập làm việc.
Xuất phát từ mâu thuẫn của nhóm Nguyễn Trọng Phát 15 tuổi, trú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ với nhóm của Văn Thanh Long 17 tuổi, trú quận Hải Châu, mà cả hai bên đã không chần chừ tập hợp đồng bọn và hung khí đi hỗn chiến.
Hai bên có nhắn tin nhau là để hẹn ra hỗn chiến vào tối hôm qua.
Xong là vào tối hôm qua khoảng 2 giờ là tụi em đem theo hung khí ra chụp 60 để giải quyết mâu thuẫn và gặp bên.
Cùng với đó, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã thu giữ 8 dao phóng lợn, một kiếm tự chế, 3 cây chĩa và dụng cụ dùng để tự chế hung khí. Không nói luôn vì em chẳng kêu là chơi một lần dứt điểm luôn chứ không em không có muốn dây dưa. Thì em muốn chơi theo kiểu là thắng cũng được, thua cũng được, miễn là đừng có gặp nhau, đừng có dí nhau chạy là được.
Qua một số cái vụ việc xảy ra trên địa bàn thì chúng tôi rút ra nguyên nhân là chủ yếu là cái số thanh thiếu niên này.
Nó thường xuyên nó sử dụng cái mạng xã hội, nhất là cái phim ảnh bạo lực, nó thực hiện làm theo những cái loại hình phim này.
Và đồng thời với đó là nó rủ nhau để mà thực hiện, thể hiện cái tính thanh thiếu niên này nó còn bốc đồng trong cái sinh hoạt.
Việc nhanh chóng truy.
Xét và làm rõ hai nhóm thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đã phần nào hạn chế được những hậu quả đáng tiếc xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đây tiếp tục là hồi chuông báo động để các bậc cha mẹ và toàn xã hội cùng quan tâm hơn đến con em mình, không để các em vi phạm pháp luật.